Hết tháng 4 vừa qua, cả nước đã nhập hơn 50.000 chiếc xe ô tô, tăng gấp 20 lần so với cùng kỳ năm trước.
Và trong số xe nhập khẩu thì có tới 90% là được nhập từ Thái Lan và Indonesia.
Đây là thông tin vừa được Tổng cục Hải quan đưa ra.
Theo báo cáo, bình quân mỗi ngày có hơn 370 chiếc xe giá rẻ dưới 500 triệu đồng của Thái Lan và Indonesia được nhập vào Việt Nam.
Hiện đây cũng là hai nước mà Việt Nam miễn thuế đối với xe ô tô.
Các thương hiệu nhập từ Thái Lan chủ yếu là Honda Jazz, CRV, HRV hay Nissan.
Xe từ Indonesia chủ yếu là Toyota Fortuner, Avanza hay Rush.